Chiều ngày 2 tháng 10, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ và Chánh Văn phòng.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Nguyễn Trọng Thái đã có mặt tại tỉnh Tây Ninh.
Để chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi các nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông.
Làm 6 người chết, 10 người bị thương xảy ra vào sáng ngày 2 tháng 10.
Đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải và lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Đã có mặt tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tây Ninh thăm hỏi các nạn nhân đang nằm điều trị.
Thay mặt Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ.
Đã trao số tiền 5 triệu đồng cho mỗi gia đình có nạn nhân tử vong.
Và 2 triệu đồng cho mỗi nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Tỉnh Tây Ninh cũng đã quyết định trích kinh phí ngân sách của tỉnh.
Để hỗ trợ 100% viện phí và chi phí chuyển viện tại Tây Ninh cho các bệnh nhân của vụ tai nạn.
Tỉnh cũng hỗ trợ chi phí chuyển thi thể các nạn nhân về gia đình an táng.
Nguyên nhân vụ tai nạn bước đầu được xác định là do tài xế xe khách 16 chỗ ngồi.
biển kiểm soát 67B 457 ngủ gật trong lúc điều khiển xe.
lấn trái đường đâm trực diện vào xe khách 45 chỗ ngồi.
Biển kiểm soát 70B 01523 gây ra vụ tai nạn thảm khốc.